Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày 26 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Chiều nay, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã báo cáo trước Quốc hội về việc xử lý khoản nợ hơn 22.000 tỷ đồng của ngân sách nhà nước với Quỹ Bảo hiểm xã hội.
Lại xảy ra một vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng khi hai tàu hàng đâm trực diện tại Quảng Nam, khiến nhiều toa tàu chật khỏi đường dây.
Vận chuyển 6 bánh heroin từ Lào về Việt Nam, một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La bắt giữ.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc kêu gọi đối thoại nhằm giải quyết bất đồng trong vấn đề Triều Tiên.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, trong phiên thảo luận chiều nay.
Thảo luận về nghị quyết xử lý một số vấn đề phát sinh trong điều hành ngân sách nhà nước năm 2017 và dự toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã báo cáo trước Quốc hội về việc xử lý khoản nợ hơn 22.000 tỷ đồng của ngân sách nhà nước với Quỹ Bảo hiểm xã hội.
Liên quan đến khoản đóng góp bảo hiểm xã hội cho người lao động làm việc trong khu vực nhà nước trước ngày 1 tháng.
Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng cho biết.
Chính phủ muốn trả nợ hơn 22.000 tỷ đồng này theo hình thức phát hành trái phiếu.
Chính phủ nhận nợ với quỹ bảo hiểm xã hội trong 3 năm 2018 khoảng 6.000 tỷ đồng.
Năm 2019 khoảng 7.000 tỷ đồng.
Và năm 2020 khoảng 9.090 tỷ đồng.
Việc phát hành trái phiếu để trả nợ sẽ không làm tăng bội chi mà vẫn đảm bảo cân đối ngân sách nhà nước.
An toàn nợ công giai đoạn hai nghìn.

Một vấn đề được các đại biểu quan tâm thảo luận.
Chính là thời điểm tính lãi và trả lãi phát sinh đối với khoản nợ trên của ngân sách nhà nước.
Bởi theo đề xuất của chính phủ.
Ngày 1 tháng 1 năm 2016 là thời điểm xác nhận nghĩa vụ của ngân sách nhà nước đối với quỹ bảo hiểm xã hội.
Chúng ta thấy rằng đây là một cái khoản tiền không phải là của quỹ bảo hiểm xã hội hay của công đoàn.
Đây là khoản tiền về quyền lợi.
Của công nhân viên chức nhà nước trước.
Mà đây là nghĩa vụ của nhà nước, nghĩa vụ của chính phủ.
Với tư cách là người đại diện cho nhà nước, là người sử dụng lao động.
Và bình đẳng như những người khác thì phải chuyển trả cho người lao động.
Theo quan điểm của tôi ấy, là ít nhất phải tính lãi từ năm 2000.
Tức là từ khi luật bảo hiểm xã hội 2006 có hiệu lực.
Thế còn tôi đồng ý quan điểm.
Phải tính lãi từ khi nghị quyết 1083 của Quốc hội có hiệu lực.
Tức là từ mùng 1 tháng 1 2016.
Và chính phủ sẽ nhận nợ chính thức theo 3 năm.
Là 6.000, 2019 là 7.000 và 2020 là 9.000.
Tôi cho rằng là chúng ta đã không thực hiện luật bảo hiểm xã hội 2006.
Đến tận năm 2000.
Như vậy mất 8 năm trời chúng ta không thực hiện cái điều 39 của luật 20.
Chúng ta chưa cần phải kiểm điểm trách nhiệm.
Đã là một câu chuyện may mắn rồi.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu xung quanh vấn đề này.
Quốc hội yêu cầu Bộ Tài chính và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đánh giá và hoàn thiện việc tính toán thời điểm.
Để báo cáo Quốc hội trong thời gian tới.
Còn vào chiều nay tại Đồng Nai.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đến thăm chúc mừng Hòa thượng Thích Thanh Từ.
Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân mùa Phật đản năm 2018, Phật lịch năm 2562.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn trân trọng gửi tới Hòa thượng Thích Thanh Từ.
Cùng các vị lãnh đạo giáo hội và chư tôn thiền đức.
Tăng ni cư sĩ thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ở trong và ngoài nước.
Đón mừng một mùa Phật đản vui tươi, phúc lạc.
Tiếp tục gắn bó và đồng hành trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả Phật sự nổi bật của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trong thời gian qua.
Với vai trò là thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giáo hội các cấp đã hưởng ứng và tích cực tham gia.
Thực hiện tốt các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát động với nhiều mô hình hay và cách làm sáng tạo.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn bày tỏ sự trân trọng.
Trước những đóng góp của Hòa thượng nói riêng.
Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói chung.
Đồng thời khẳng định.
Quá trình hành đạo của Hòa thượng.
Sẽ mãi là những bài học vô giá.
Cho tăng ni Phật tử Việt Nam.
Về tinh thần nhập thế.
Và giữ gìn giới luật.
Để củng cố chánh pháp, trang nghiêm giáo hội.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã khởi công xây dựng ngôi nhà nhân ái.
Tặng gia đình anh Phan Văn Trị.
Là hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở.
Tại xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Anh Phan Văn Trị có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Vợ mất sớm khi bốn con còn nhỏ.
Hiện gia đình anh đang sống trong ngôi nhà tạm bợ.
Để tạo điều kiện cho anh chị có nơi ở.
Và chăm lo cho bốn người con đang trong độ tuổi ăn học.
Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức khởi công xây dựng nhà nhân ái.
Có tổng diện tích là 60 m hai.
Với tổng kinh phí hỗ trợ xây dựng là 200 triệu đồng.
Đây cũng là một trong những hoạt động thường xuyên.
Của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An.
Nhằm cải thiện phần nào đời sống cho bà con nhân dân.
Vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Từng bước xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thi đua là yêu nước, yêu nước là thi đua.
Câu nói đó của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đến nay vẫn là động lực to lớn.
Để mọi người gắng sức làm thật nhiều việc tốt.
Và làm việc tốt ở đây không phải là làm những việc quá lớn lao xa vời.
Mà nằm ngay trong chính công việc, cuộc sống của mỗi chúng ta.
Ngày hôm nay chúng tôi muốn kể tới quý vị.
Một câu chuyện về một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Bằng sự mưu trí dũng cảm của mình.
Anh không chỉ lập được nhiều thành tích.
Trong đấu tranh với tội phạm.
Mà còn xây dựng được hình ảnh đẹp.
Đầy nhân văn trong lòng nhân dân.
Đây là khúc sông.
Trong một chiều lạnh giá.
Trung úy Nguyễn Duy Tưởng.
Đội cảnh sát giao thông trật tự và cơ động.
Công an huyện Đô Lương.
Cùng đồng đội.
Tuần tra kiểm soát qua khu vực.
Đã không ngần ngại nhảy xuống dòng nước xiết.
Cứu được một phụ nữ bị đuối nước.
Sự việc xảy ra đã một năm.
Nhưng với gia đình có người bị nạn.
Hành động cứu người đó.
Chính là sợi dây gắn kết.
Để họ coi người cảnh sát giao thông này.
Như người thân trong gia đình.
Rất cảm ơn của anh Tường.
Đúng thì cũng nhờ anh công an.
Nòng cốt là nhờ anh công an.
Cứu vớt cháu thì đúng nó là phục nhà của gia đình.

Không có anh Tưởng gặp đi qua.
Thì cháu chắc có lẽ bữa nay không có nữa.
Công việc chính là tuần tra, kiểm soát, điều tiết giao thông.
Thế nhưng sự dũng cảm, mưu trí trong mọi việc.
Đã giúp đồng chí Tưởng trở thành khắc tinh.
Của nhiều tên tội phạm.
Anh đã từng nhảy xuống hồ nước.
Khống chế thành công một đối tượng.
Thu tăng vật 10 kg pháo nổ.
trong năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Nhiều đối tượng vận chuyển ma túy.

Mang theo vũ khí nóng.
Cũng bị anh và đồng đội bắt giữ.
Quá trình tham gia giao thông thì.
Nhiều đối tượng thực hiện cái hành vi phạm tội.
Dùng phương tiện giao thông để mà thực hiện hành vi của mình.
Các cái đối tượng này đó là hết sức tinh vi.
Quá trình tuần tra kiểm soát thì.
Cán bộ chiến sĩ.
Là phải dùng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Mới.
Tiến hành bắt giữ được các đối tượng.
Tốt nghiệp Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ngay khi ra trường.
Đồng chí Tưởng đã có nguyện vọng.
Trở về công tác tại quê hương.
Và đội cảnh sát giao thông trật tự và cơ động.
Công an huyện Đô Lương.
Chính là môi trường để anh rèn luyện, cống hiến.
Luôn thực hiện và quán triệt.
Các cái văn bản.
Chỉ đạo của cấp trên.
Cũng như cả.
Cái.
Thực hiện các cuộc vận động.
Học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Tạo mọi điều kiện giúp đỡ.
Cũng như chỉ đạo các công tác nghiệp vụ.
Đối với đồng chí Tưởng.
Từ cái ngày về đấy công tác.
Đồng chí luôn năng nổ.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ.

Năm làm cảnh sát giao thông.
Kinh nghiệm với người chiến sĩ trẻ này.
Chưa thực sự là nhiều.
Nhưng sự dũng cảm.
Đã mang về cho anh.
Những phần thưởng quý giá.
Những bằng khen.
Và cả những lá thư cảm ơn.
Từ nhân dân.
Đó tiếp tục là động lực.
Để Trung úy Nguyễn Duy Tưởng.
Trên con đường.
Mà mình đã lựa chọn.
Bản tin tiếp tục với tin tức đáng chú ý khác.
Chỉ 2 ngày sau vụ.
Tàu se 19 đâm vào xe tải tại Thanh Hóa.
Làm lái tàu phụ tàu tử vong.
Khoảng 16 h 30 phút chiều nay.
Tại ga Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Lại tiếp tục xảy ra vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng.
Giữa hai tàu chở hàng với nhau.
Theo thông tin ban đầu.
Vào thời điểm trên, tàu chở hàng.
Asi 2 do lái tàu Nguyễn Đình Sáng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Ở tỉnh Nghệ An điều khiển.
Chạy hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Khi đang vào ga Núi Thành.
Thì bất ngờ va chạm mạnh với tàu hàng.
mang ký hiệu hai nghìn bốn trăm sáu mươi chín
Do lái tàu Dương Trần Trí Hiếu.
Sinh năm 1987 ở Bình Định điều khiển.
Chạy theo hướng ngược lại.
Cú tông thẳng vào đầu nhau.
Làm 4 toa và hai đầu máy của cả hai tàu này.
Chạch khỏi đường dây hư hỏng.
Hơn 100 mét đường dây trong nhà ga Núi Thành.
Cũng bị hư hỏng nặng.
Nhiều hàng hóa bị hư hại.
Giao thông đường sắt trên tuyến Bắc Nam.
Bị tê liệt hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, lái tàu của tàu hàng.
Mang ký hiệu 2469 bị thương nhẹ.
Nhận được thông tin.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Và huyện Núi Thành.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Nỗ lực khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông đường sắt.
Tại ga Núi Thành.
Sáu bánh heroin là tăng vật.
Mà công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với Cục Hải quan.
Vừa phát hiện và bắt giữ.
Của một đối tượng.
Khi đang thực hiện hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào sáng nay.
Tại khu vực xã Triềng Ly.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và bắt giữ.
Và A Pó.
Tên gọi khác là.
Và Pó Tụa.
Trú tại huyện Sông Mã.
tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển 6 bánh heroin.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an.
Pó khai nhận.
Mua số ma túy trên.
Để mang về Việt Nam tiêu thụ.
Hiện vụ việc.
Đang được tiếp tục điều tra.
Để mở rộng.
Liên quan đến vụ.
Hơn 20 người dùng hung khí.
Dàn trận chém nhau giữa phố.
Vào chiều tối ngày 22 tháng 4.
Khiến một người tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã tạm giam 5 đối tượng.
Tham gia vụ hỗn chiến này.
Bước đầu xác định.
Nguyên nhân vụ việc.
Xuất phát từ mâu thuẫn.
Trong lúc đá gà.
Giữa hai nhóm.
Theo điều tra ban đầu.
Vào ngày 22 tháng 4.
Hai nhóm của Toàn và Sa Ngọ.
Tổ chức đá gà.
Kết quả nhóm của Toàn thắng độ.
Nhóm của Sa Ngọ.
Nhưng lại bị trọng tài.
Tuyên bố hòa.
Khiến Toàn bức xúc.
Dẫn đến mâu thuẫn.
Đến chiều tối cùng ngày.
Nhóm của Sang Ngọ.
Kéo đến trước hẻm hai trăm.
Lê Văn Sĩ.
Phường mười bốn quận ba.
Thì thấy nhóm của Toàn.
Đang chở ở đây.
Nên lao vào ẩu đả.
Khiến một đối tượng.
Trong nhóm của Sang Ngọ.
Bị chém trọng thương.
Và tử vong tại bệnh viện.
Hiện công an tp hcm.
Kêu gọi đối tượng liên quan.
Sớm đầu thú.
Để hưởng lượng khoan hồng.
Của pháp luật.
Hai đối tượng trực tiếp.
Gây ra vụ nổ súng.
Vào xe chở học sinh.
Vào chiều ngày 21 tháng 5.
Trên quốc lộ 19.
Địa phận thôn Phú Yên, xã Hở Ra, vừa bị công an huyện Mang Giang.
Tỉnh Gia Lai.
Tạm giữ để điều tra.
Hai đối tượng là.
Vũ Anh Tuấn.
Sinh năm 1992.
Và Vũ Quốc Việt.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Cùng chú tại thị trấn Con Dỡng.
Trong đó Tuấn là người.
Trực tiếp sử dụng súng.
Bắn vào xe ô tô.
Hiện công an huyện Mang Giang.
Đã thu giữ được một khẩu súng.
Loại súng bắn đạn bi.
Chưa xác định được chủng loại.
Tại phòng trọ của Tuấn.
Ở tổ 4.
Thị trấn Con Dỡng.
Và đang tiếp tục đấu tranh.
Để làm rõ vụ án.
Thưa quý vị.
Qua kiểm tra hành chính.
Một đối tượng có hành vi.
Tàng trữ trái phép.
Chất ma túy.
Và trộm cắp tài sản.
Vừa bị lực lượng cảnh sát.
Điều tra tội phạm.
Về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Trị.
Bắt quả tang.
Đối tượng là.
Võ Văn Chí.
Chú tỉnh Khánh Hòa.
Bị phát hiện.
Đang tàng trữ hai gói heroin.
Để sử dụng.
Ngoài ra đối tượng.
Cũng đã khai nhận.
Hành vi trộm cắp tài sản.
Và giao nộp cho cơ quan công an.
Một chiếc xe máy.
Nhãn hiệu Yamaha.
Qua đấu tranh ban đầu.
Đối tượng khai.
Từ đầu năm 2018 đến nay.
Đã 5 lần thực hiện.
Hành vi trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Ngay sau đó.
Cơ quan công an.
Đã tạm giữ được 4 chiếc xe máy.
Do đối tượng trộm cắp.
Để tiếp tục điều tra.
Lại có thêm một vụ phá rừng nghiêm trọng.
Vừa được phát hiện.
Vụ việc xảy ra.
Trên địa bàn huyện Đạ Tẻ.
Gây thiệt hại gần 14 m hai rừng sản xuất.
Hiện công an huyện Đạ Tẻ.
Tỉnh Lâm Đồng.
Đang phối hợp với lực lượng kiểm lâm.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra vụ việc.
Trước đó lực lượng công an.
Và kiểm lâm huyện Đạ Tẻ.
Đã bắt quả tang ba đối tượng.
Là Cờ Mí, Cờ Nhật và Cờ Chiêm.
Cùng chú tại địa phương.
Đang dùng cưa máy và dao phát.
Chặt phá rừng.
Tại khoảnh 4 tiểu khu 564.
Xã Triệu Hải.
Khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng chức năng bước đầu xác định.
Có 77 cây gỗ tròn.
Thuộc nhóm 5.
Và hơn 20.000 cây lổ ô.
Đã bị các đối tượng chặt hạ.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận.
Mục đích phá rừng.
Là để lấy đất sản xuất.
Được biết khu rừng trên.
Thuộc diện tích rừng bảo vệ.
Hiện đang do công ty Lâm Thành quản lý.
Công an huyện Đạ Tẻ.
Đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng.
Và tiếp tục làm việc.
Với các đối tượng để xử lý.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Rực rỡ và đầy kỹ thuật.
Màn trình diễn pháo hoa.
Của Pháp và Mỹ.
Tại DIFF 2000.
Đã để lại nhiều ấn tượng.
Trong mắt người xem.
Cảnh sát Peru vừa thu giữ được.
Hàng triệu đô la Mỹ và euro giả.
Trong chiến dịch triệt phá.
Một tổ chức tội phạm.
Chuyên làm giả ngoại tệ.
Mỹ sẽ cấp thêm.
mười năm triệu đô la mỹ
Thị thực cho lao động nước ngoài.
Làm việc ngắn hạn tại quốc gia này.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi.
Mùng 1 tháng 6.
Vào sáng ngày hôm nay.
hai mươi sáu tháng năm
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đã tổ chức khám sàng lọc.
Và tư vấn miễn phí.
Về các bệnh lý ngoại khoa trẻ em.
Đây được coi là món quà.
Hết sức ý nghĩa.
Với các bệnh nhân nhi.
Và gia đình các cháu.
Ngay từ sáng sớm.
Đã có hơn 200 gia đình.
Đưa con đến tập trung.
Tại khoa phẫu thuật nhi.
Và trẻ sơ sinh.
Bệnh viện Việt Đức.
Xếp hàng chờ khám.
Trong trạng thái lo lắng.
Những tâm trạng trên.
Sớm được giải tỏa.
Khi họ được đón tiếp chú đáo.
Thậm chí còn được nhận.
Món quà nhỏ của khoa.
Cũng như nhiều gia đình khác.
Gia đình anh Phạm Ngọc Sáng.
Thấy hài lòng.
Vì được các bác sĩ tại đây.
Tổ chức khám.
Và tư vấn điều trị bệnh lý.
Thuận lợi và chú đáo.
Bác sĩ thì bảo là đang.
Đông bệnh nhân quá.
Thì sẽ sắp xếp cái ca.
Mổ nào đấy.
Nó thuận tiện cho cái công việc của tôi.
Cũng như là cái công việc của bệnh viện.
Thì sẽ liên hệ lại với tôi.
Tôi thấy rất là tuyệt vời.
Rất là hữu ích cho các cháu.
Rất là cảm ơn chương trình.
Theo bác sĩ khoa phẫu thuật nhi.
Và trẻ sơ sinh.
Các dị dạng về tiết niệu sinh dục.
Rất phổ biến ở trẻ em.
Phần lớn trẻ đến khám.
Do dị tật tiết niệu bẩm sinh.
Dị dạng lồng ngực như lõm lồng ngực.
Trong đó các dị dạng tiết niệu sinh dục.
Thường phổ biến ở trẻ.
Nhưng biểu hiện lại kín đáo.
Nên rất khó phát hiện được sớm.
Các cái dị tật về tiết niệu sinh dục.
Thì nó không tiết niệu chẳng hạn.
Thì nó không biểu hiện ra ngoài.
Tuy nhiên rằng là nó sẽ ảnh hưởng đến.
Sự phát triển của trẻ.
Ví dụ như là chúng ta không phát hiện sớm.
Thì cái dị tật đó.
Nó sẽ ảnh hưởng đến.
Làm giảm chức năng của thận.
Và dần dần nó sẽ đến là.
Mất chức năng của thận.
Và cuối cùng là phải phẫu thuật.
Để cắt bỏ cái thận bệnh lý đó đi.
Thế thì nếu mà chúng ta phát hiện sớm.
Chúng ta có thể khắc phục được các cái dị tật này.
Và mang lại chức năng bình thường cho các cháu.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Việt Hoa cho biết.
Khi trẻ có những dấu hiệu bất thường.
Cha mẹ nên đưa trẻ đến gặp các bác sĩ chuyên khoa nhi.
Để được thăm khám và chẩn đoán.
Nhất là với một số trẻ đi tiểu bất thường.
Hay sốt không rõ nguyên nhân.
Cha mẹ cần nghĩ tới trẻ.
Có dị tật tiết niệu bẩm sinh.
Các cháu đến đây khám miễn phí.
Làm siêu âm và chụp X quang.
Là các biện pháp chẩn đoán hình ảnh miễn phí.
Các cháu nào có chỉ định can thiệp phẫu thuật.
Thì chúng tôi sẽ xếp lịch ngay.
Và các cháu chỉ việc đến đây để được phẫu thuật.
Những cháu có hoàn cảnh khó khăn.
Vùng sâu vùng xa.
Chúng tôi sẽ hỗ trợ tiền đi lại trong ngày tháng hôm nay.
Và nếu phải phẫu thuật.
Thì chúng tôi cũng sẽ hỗ trợ cho các cháu.
Được miễn giảm về mặt phẫu thuật.
Được biết, chương trình khám sàng lọc.
Và tư vấn miễn phí về các bệnh lý.
Ngoại khoa trẻ em.
Được khoa phẫu thuật nhi và trẻ sơ sinh.
Bệnh viện Việt Đức tổ chức thường niên.
Chương trình có ý nghĩa hết sức nhân văn.
Hỗ trợ mang lại sức khỏe cho nhiều bệnh nhi.
Và niềm vui cho gia đình các cháu.
Trong khuôn khổ lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Vào tối nay tại thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra đêm trình diễn pháo hoa quốc tế.
Giữa đội tuyển Pháp và Mỹ.
Những tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Cùng những màn trình diễn pháo hoa rực rỡ và đầy kỹ thuật.
Đã mang đến cho khán giả và người xem.
Những cảm xúc vô cùng ấn tượng và khó quên.
Mở đầu chương trình là các tiết mục văn nghệ vô cùng hấp dẫn.
Đến từ những nghệ sĩ trong nước và quốc tế.
Như Đoan Trang, Vũ Cát Tường, Quốc Thiên.
Mỗi tiết mục đều chứa đựng sức trẻ, sự năng động.
Bên cạnh những tiết mục hay, những chương trình ấn tượng.
Thì không thể không nói đến.
Những kỹ xảo về âm thanh ánh sáng.
Tất cả đã tạo nên một bức tranh nhiều màu sắc.
Mang đến cho khán giả những góc nhìn mới mẻ, hiện đại.
Về một đêm nghệ thuật vừa đã tay mãn nhãn.
Đêm nay thì với một cái chủ đề rất là rõ ràng là nhịp cầu thời gian.
Thì chúng tôi cũng hy vọng phần nào ở phần dàn dựng của mình.
Cho khán giả thấy những cái sự thay đổi.
Trong diễn tiến về thời gian từ quá khứ đến hiện tại.
Trong đêm nay thì các nghệ sĩ sẽ trình diễn.
Với những tiết mục âm nhạc của mình.
Kể cả âm nhạc Việt Nam và âm nhạc quốc tế.
Trong cái tổng thể mà chúng tôi đã lựa chọn cho chủ đề của đêm nay.
Và hy vọng rằng.
Những phần trình diễn này sẽ đem đến cho khán giả những cảm xúc về nghệ thuật.
Đồng thời cũng giúp cho họ có thể chuẩn bị một cái tâm thế.
Để xem những màn trình diễn của các đội.
Đan sen hòa quyện cùng những tiết mục văn nghệ.
Đó là phần so tài trình diễn pháo hoa giữa đội tuyển Pháp Mỹ.
Sau mỗi tiếng hò reo của khán giả.
Cả bầu trời Đà Nẵng như bừng sáng lung linh.
Nếu như đội tuyển Pháp đã khiến mặt nước bầu trời sông Hàn rực rỡ.
Bởi những màn pháo hoa lộng lẫy.
Trong câu chuyện về một chuyến tàu tình bạn.
Du hành vòng quanh thế giới.
Thì đội tuyển Mỹ lại vẽ trên bầu trời Đà Nẵng.
Những bức họa ánh sáng tương đồng với kiến trúc Đà Nẵng.
Và tình bằng hữu.
Tất cả đều đưa khán giả đi từ ngạc nhiên này đến thú vị khác.
Đã đi xem pháo hoa rất là nhiều lần rồi.
Nhưng mà mình vẫn rất là hào hứng.
Mỗi khi có dịp để được đi xem như thế này.
Mình đã vào Đà Nẵng được 4 năm, gần 4 năm rồi.
Nhưng mà năm nào mà có pháo hoa là mình cũng đi xem hết.
Hôm nay thì mình được.
với những bức họa ánh sáng
Với hai đội Pháp và Mỹ.
Mình nghĩ một đêm sẽ là chỉ là tuyệt vời ạ.
Được đến Đà Nẵng coi pháo hoa thì em cảm thấy rất là vui.
Được xem những màn trình diễn pháo hoa là rất là rực rỡ.
Có thể nói những tiết mục nghệ thuật đặc sắc.
Những màn pháo hoa rực rỡ của hai đội tuyển Pháp Mỹ.
Đã vẽ lên bức tranh đêm bên bờ sông Hàn, thành phố Đà Nẵng.
Đầy màu sắc và huyền ảo.
Đem đến cho người dân, du khách.
Những phút giây thăng hoa của cảm xúc.
Từ háo hức mong đợi.
Đến nín thở, theo dõi.
Từng phần thi để rồi bùng nổ.
Và nuối tiếc khi kết thúc.